Thể đổi qua là ngồi và xem những bộ phim về Biệt động Sài Gòn. Đó cũng là một cách để đưa lịch sử gần hơn với họ. Thì khi họ ngồi họ xem máy chiếu thì máy chiếu chiếu trên mọi bề mặt, là chỉ cần mặt phẳng, không cần phải là bảng máy chiếu, có thể chiếu trên tường, trên bất cứ ở đâu có mặt phẳng. Và mình dùng tay để chạm nhẹ vào tường thì có thể bấm dừng đoạn video và chuyển qua phim khác. Công nghệ thứ ba là công nghệ kính thực tế ảo VR. Tôi sử dụng kính thực tế ảo để xem những bộ phim Biệt động Sài Gòn là một.
Thứ hai, trong tương lai tôi sẽ làm một cái game nhập vai thành chiến sĩ biệt động Sài Gòn.
Khi mà người chơi họ đeo kính vào thì họ hóa thân thành một chiến sĩ biệt động Sài Gòn.
Cái thứ ba từ kính VR là tôi sẽ đi thu thập các hình ảnh của nhân chứng lịch sử.
Những nhân vật lịch sử gắn liền với biệt động Sài Gòn mà tôi sẽ tạo lập nên một hình ảnh 3D về họ.
Thì khi mà mình đeo kính đó vô thì họ sẽ hiện ra trước mắt mình, trò chuyện với mình, thuyết minh cho mình nghe.
Và công nghệ cuối cùng là công nghệ bàn tiệc trà mapping.
Thì khi mà tham quan xong thì chúng ta sẽ cần không gian thư giãn.
Cho nên tôi sử dụng công nghệ chiếu các hình bông hoa 3D và hình những lá cờ của Biệt động Sài Gòn lên cái bàn trà.
Thì du khách ngồi đó thưởng trà thì có thể thưởng hoa để giải trí.
Đây được xem là bảo tàng thông minh tư nhân đầu tiên của tp hcm.
Bảo tàng hiện đang được rất nhiều các bạn trẻ yêu thích.
Thường thường em đi bảo tàng thì muốn đọc thông tin thì phải xem lên những cái bảng.
Mà tới bảo tàng này thì em tới một cái bảng màn hình lớn thông minh.
Giống như một cái tablet lớn mà em có thể xem được tất cả, cái nhanh chóng mà được nhiều thông tin nữa. Dạ.
Khi em dùng qua cái ứng dụng VR thì em cảm thấy là cái lịch sử em được tái hiện cái lịch sử ngay trước mắt em luôn.
Em cảm thấy nó rất là chân thực.
Việc mà mình xem trực tiếp như vậy nó sẽ nhớ lâu hơn, với lại rất là tốt cho việc học tập.
Cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư đã đem lại những thay đổi nhất định cho diện mạo của ngành văn hóa nói chung.
Trong đó phải kể đến ngành du lịch.
Công nghệ trí tuệ nhân tạo giúp ngành du lịch tạo ra nhiều sản phẩm mới, hấp dẫn, kích thích tăng trưởng và phát triển du lịch bền vững.
Các ứng dụng công nghệ giúp các đơn vị du lịch giảm thời gian, nhân lực, chi phí sản xuất.
Từ đó giảm giá thành các dịch vụ, mang lại lợi ích cho du khách.
Thưa quý vị, công nghệ thực tế ảo có ưu và khuyết điểm.
Tuy nhiên, khi đặt vào bài toán kinh doanh, các doanh nghiệp vẫn phải tìm lời giải để cân bằng giữa chi phí đầu tư và lợi nhuận thu lại từ mô hình kinh doanh của mình.
Xu hướng là có, nhu cầu của người dùng và khả năng đáp ứng của công nghệ chính là rào cản lớn nhất.
và có lẽ covid mười chín sẽ giúp đỡ các doanh nghiệp
và có lẽ covid mười chín sẽ giúp đỡ các doanh nghiệp
Cũng đang góp phần đẩy nhanh quá trình tìm kiếm lời giải từ các doanh nghiệp muốn chọn cho mình hướng đi riêng từ công nghệ số.
Hiện nay thì rất nhiều những công trình văn hóa, nhiều chủ sở hữu văn hóa vẫn đang gặp rất nhiều là những khó khăn trong quá trình triển khai.
Theo ông thì các chủ thể sở hữu và các doanh nghiệp văn hóa phải chuẩn bị những gì để ứng dụng được những cái công nghệ thông tin này?
Để phục vụ cho cái quá trình phát triển văn hóa của mình.
Khi mà kinh phí rất là lớn, thứ hai nữa là áp dụng vào thì cũng không đủ nhân lực hiểu biết về trình độ thông tin để có thể áp dụng được.
Thì theo ông thì để gỡ được những cái vướng mắc này thì các doanh nghiệp và chủ sở hữu văn hóa cần có những động thái và cần có những cái bước đi như thế nào ạ?
Theo tôi nghĩ thì có ba cái yếu tố.
Mà các cái đơn vị văn hóa cần phải chuẩn bị, xem như đó là những cái yếu tố nền tảng để thực hiện việc quảng bá văn hóa du lịch bằng công nghệ 4.0.
Thì yếu tố thứ nhất đó là cái tinh thần về nội dung.
Tức là mọi thành viên ở trong các đơn vị sở hữu văn hóa, quảng bá văn hóa cần phải có cái ý thức về là chúng ta.
Là phải đóng góp vào cho nội dung, đóng góp về nội dung của việc quảng bá văn hóa.
Nội dung bao gồm có thể là bài viết, có thể là hình ảnh, có thể là những công trình ba chiều, có thể là vân vân.
Thì đó là nội dung. Thì phải cần mọi người phải có cái ý thức về là chúng ta cùng nhau đóng góp nội dung để quảng bá văn hóa Việt Nam.
Yếu tố thứ hai là về kỹ năng, tức là phải biết cần có một số kỹ năng để sử dụng các cái công cụ công nghệ thông tin, công nghệ 4.0 để thực hiện các cái nội dung quảng bá.
Thì cũng rất may là với công nghệ mới đó, thì mọi người có thể học để sử dụng một cách dễ dàng, không nhất thiết là phải ngồi viết chương trình.
Phải lập trình như là các cái kỹ sư công nghệ thông tin hay là các lập trình viên.
Và yếu tố thứ ba là về chi phí cũng như là cơ sở hạ tầng để thực hiện.
Thì tôi mong rằng là nên có một cái cơ sở hạ tầng dùng chung, như vậy thì mọi người có thể dùng chung với một cái chi phí rất là thấp.
Cơ sở đó cụ thể là những máy chủ và những chương trình được đặt trên nền điện toán đám mây.
Và có sẵn những cái công cụ để có thể giúp người ta thực hiện các cái nội dung quảng bá văn hóa.
Ví dụ bao gồm hình ảnh, video, biên tập, trang trí cho những cái sản phẩm công nghệ thông tin mà quảng bá đó.
Các cái trang web thì một cách rất là dễ dàng và với chi phí rất là ít.
Thì với cái nền tảng dùng chung trên điện toán đám mây thì chúng ta có thể giải quyết được bài toán về chi phí.
Vậy thì thật sự là chúng tôi rất là mong ở.
Việt Nam cũng như ở thành phố Hồ Chí Minh nói riêng đó.
Chính quyền, các hội đoàn, các cộng đồng có thể bàn và cùng nhau tạo ra những cái nền tảng điện toán đám mây.
Dùng chung chuyên trách về việc xây dựng cái nội dung quảng bá văn hóa.
Vâng, xin cảm ơn ông đã đến tham dự chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.
Muốn phát triển văn hóa thông minh, trước hết phải có nhận thức đầy đủ và đúng đắn về nó.
Phải hiểu được bản chất và hành.
Nắm được quy luật vận động, phát triển của nó.
Nội dung vừa rồi cũng đã khép lại chương trình Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay kỳ này.
Quý vị có những chia sẻ với chương trình hoặc có những vấn đề cần được phản ánh.
Hãy liên hệ với chúng tôi qua hộp thư tbhcmhomnay.tv@gmail.com.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.